Báo cáo nhanh của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai cho thấy.
Mưa lũ trong và sau bão số 2 ở miền Bắc đã khiến cho 8 người chết và một người mất tích.
Hòa Bình là địa phương chịu thiệt hại nặng nề về người với 5 người chết do lũ cuốn trôi.
Tiếp đến là tỉnh Lào Cai với một người chết, một người mất tích.
Tại tỉnh Tuyên Quang và Phú Thọ, mỗi địa phương ghi nhận một người thiệt mạng do lũ cuốn trôi.
Mưa lũ đã khiến 129 ngôi nhà bị ảnh hưởng và thiệt hại.
Về nông nghiệp có hơn 1.200 hecta lúa và hoa màu bị thiệt hại.
Tại tỉnh Thanh Hóa xảy ra sạt lở tại quốc lộ 15C, tỉnh lộ 523B và nhiều tuyến giao thông nông thôn.
Tại tỉnh Hòa Bình, mưa lũ gây sạt lở làm ngập 17 điểm quốc lộ, 46 điểm trên 4 tuyến tỉnh lộ.
Cùng một số tuyến đường huyện, xã gây ách tắc giao thông.
Và hiện nay các địa phương đang huy động lực lượng phương tiện để khắc phục hậu quả của thiên tai.